Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm hôm qua đến sáng nay, khối không khí lạnh đã tăng cường bổ sung và tác động đến vùng núi Đông Bắc Bộ, gây mưa rải rác cùng nền nhiệt giảm đáng kể.
Mức nhiệt hôm nay và ngày mai chỉ giao động trong khoảng 14 hai mươi bốn độ, trời rét.
Sau đó khi nằm sâu trong khối không khí lạnh thì mưa sẽ giảm nhanh, nhưng nền nhiệt sẽ chỉ nhích nhẹ lên không đáng kể và vẫn ở ngưỡng rét.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rông rải rác, nền nhiệt cũng giảm ở ngưỡng rét với mức nhiệt cao nhất ngày chỉ dao động trong khoảng 22 đến 25 độ.
Và sau đó khi nằm sâu trong khối không khí lạnh thì mưa sẽ giảm nhanh. Tuy nhiên nền nhiệt chỉ tăng nhẹ và vẫn ở ngưỡng trời rét.
Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình tăng cường dồn xuống phía nam của khối không khí lạnh, từ ngày mai khu vực Bắc Trung Bộ cũng phổ biến ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Còn phần Trung Trung Bộ.
Trong hôm nay vẫn có mưa rông mạnh, nhưng từ ngày mai mưa sẽ giảm dần.
Người dân vẫn cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể, giao động từ 15 đến 27 độ, đêm và sáng trời rét.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sau đó từ ngày kia mưa sẽ giảm dần.
Cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng như ngập úng vùng trũng thấp.
Sau đó mưa rông cũng giảm dần trên khu vực.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, giao động từ 21 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên, trong hôm nay và ngày mai có mưa rào và rông rải rác, tập trung chủ yếu về chiều tối và đêm.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ ngày mai tại khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 18 đến 27 độ, sau đó mưa giảm cùng nền nhiệt sẽ tăng nhẹ.
Khu vực Nam Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rào và rông rải rác, với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Sau đó mưa trên khu vực giảm dần, ban ngày trời có nắng, cùng nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần.